Đại dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra đang khiến cho người người, nhà nhà cảm thấy lo lắng.
Và tìm cách bảo vệ cho bản thân cũng như là gia đình.
Đeo khẩu trang được nhiều người xem là một trong những cách có thể phòng tránh được dịch bệnh hiệu quả.
Thế nhưng tại Trung Quốc, nơi khởi phát dịch bệnh này, vẫn có những người quên mất điều này.
Chính vì thế mà cảnh sát nước này đã triển khai các thiết bị bay hay còn gọi là flycam.
Để nhắc nhở người dân quên đeo khẩu trang khi ra đường.
Từ nông thôn đến thành phố, Flycam đang được triển khai để hỗ trợ cảnh sát trong việc nhắc nhở người dân đeo khẩu trang khi đi ra đường.
Đây được coi là một phần trong nỗ lực kiểm soát sự lây lan nhanh chóng của virus nguy hiểm này.
Nhiều cư dân, đặc biệt là ở nông thôn, tỏ ra bất ngờ và thậm chí là hoảng sợ khi nghe tiếng loa nhắc nhở.
Tuy nhiên, khi được giải thích thì tất cả mọi người đều tuân thủ yêu cầu của cảnh sát.
Sau khi được đăng tải lên mạng xã hội, nhiều người bày tỏ sự đồng tình với biện pháp của cảnh sát Trung Quốc.
Coi đây là biện pháp hiệu quả để nâng cao ý thức cộng đồng trong việc chung tay hạn chế sự lây lan của dịch nCoV hiện nay.